Thưa quý vị, hôm nay 14 tháng 5 cũng là ngày thứ 28 Việt Nam không có ca lây nhiễm COVID-19 trong cộng đồng.
Khu vực bị cách ly cuối cùng của thành phố Hà Nội là thôn Đông Cứu, huyện Thường Tín cũng đã chính thức được gỡ phong tỏa.
Như vậy là đến thời điểm hiện tại, dịch bệnh COVID-19 đã cơ bản được đẩy lùi, công tác phòng dịch ở nước ta đã bước vào giai đoạn mới.
Nỗ lực thực hiện mục tiêu kép vừa chống dịch vừa phục hồi phát triển kinh tế.
Đó là một vài thông tin tích cực mà chúng tôi muốn chuyển đến quý vị trong phần đầu của chương trình.
Tiếp theo sau đây sẽ là các tin tức an ninh trật tự vừa được cập nhật diễn ra trong 24 giờ qua.
Công an tỉnh Bình Phước đã thực hiện lệnh bắt khẩn cấp đối tượng Võ Quang Vinh, 17 tuổi, ngụ ấp 10.
Xã Lộc Thiện, huyện Lộc Ninh, tỉnh Bình Phước để điều tra làm rõ hành vi giết người.
Vinh được xác định là nghi can giết người, sau đó bỏ trốn.
Vụ việc xảy ra trên địa bàn thị trấn Lộc Ninh, huyện Lộc Ninh.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 19 h tối ngày chín tháng 5, Vinh đến uống nước trên đường Nguyễn Tất Thành.
Thuộc khu phố Ninh Thái, thị trấn Lộc Ninh.
Tại đây anh Bùi Quốc Phú, 19 tuổi, ngụ ấp Măng Cái, xã Lộc Thiện, huyện Lộc Ninh.
Cũng đang ngồi uống nước với Trần Mạnh Tuấn, 17 tuổi và Nguyễn Duy Phước, 15 tuổi, người địa phương, bên cạnh bàn của Vinh.
Sau khi Phú đi lấy thêm ghế cho bạn ngồi đã bị Võ Quang Vinh bảo dừng lại nói chuyện rồi bất ngờ rút dao đâm vào ngực của Phú.
Bị đâm, Phú ôm ngực bỏ chạy được khoảng 2 mét thì gục xuống nền gạch trên lề đường.
Thấy vậy, Tuấn và Phước đứng dậy thì Vinh tiếp tục dùng dao rạch một đường sau lưng và bắp tay của Tuấn.
Sau đó đối tượng nhanh chóng mang theo hung khí lên xe máy bỏ chạy khỏi hiện trường.
Hậu quả, Phú đã tử vong sau đó. Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Phước đang tạm giữ đối tượng Vinh để tiếp tục điều tra làm rõ.
Ba đối tượng đòi nợ thuê là Trần Xuân Tình, Chu Trọng Thành, Nguyễn Văn Thông và chủ nợ là bà Nguyễn Thị Nga.
Cùng trú tại thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng, vừa bị công an thành phố Bảo Lộc ra quyết định khởi tố bị can để điều tra về tội cưỡng đoạt tài sản.
Từ tin báo của bà Bùi Thị Linh Nhâm, trú tại phường 1 thành phố Bảo Lộc, tố cáo nạn nhân.
Bốn đối tượng hành hung, khống chế, buộc phải viết giấy vay nợ, công an thành phố Bảo Lộc đã tiến hành xác minh.
Qua điều tra, cơ quan công an xác định năm 2017, bà Nhâm có mượn của bà Nga 105 triệu đồng nhưng không viết giấy vay nợ.
Đến cuối năm 2019, bà Nhâm đã trả cho bà Nga 40 triệu đồng, số còn lại xin khất nợ.
Do không đồng ý cho khất nợ nên bà Nga đã thuê ba đối tượng trên đòi nợ hộ với tiền công là 40% trên tổng số nợ.
Ngày 24 tháng 4, các đối tượng đã hành hung, khống chế, đưa bà Nhâm về phòng.
Trọ của bà Nga, bắt bà phải viết giấy vay nợ.
Các đối tượng còn giữ của bà Nhâm một xe máy hiệu Vision, giấy chứng nhận quyền sử dụng đất cùng với một số giấy tờ tùy thân khác.
Sau đó đối tượng Thông đã chở bà Nhâm ra thả tại công viên thành phố Bảo Lộc.
Quá trình điều tra, cơ quan công an xác định nhóm đòi nợ thuê này do Tình cầm đầu.
Hai trong số ba đối tượng đã có tiền án.
Hiện công an thành phố Bảo Lộc đã bắt tạm giam Tình, Thành, Thông.
Riêng bà Nga được cho tại ngoại để điều tra.
Tin chúng tôi vừa cập nhật, khoảng 15 giờ chiều nay tại công trình xây dựng của một doanh nghiệp thuê đất.
Trong khu công nghiệp Giang Điền, huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai.
Xảy ra một vụ tai nạn lao động nghiêm trọng làm nhiều người chết và bị thương.
Sau khi tai nạn xảy ra, lực lượng cứu hộ của tỉnh Đồng Nai đã đến hiện trường để triển khai công tác cứu hộ.
Thông tin ban đầu cho biết hiện trường nơi xảy ra tai nạn là công trình xây dựng tường rào.
Của một doanh nghiệp trong khu công nghiệp Giang Điền.
Khi công nhân đang làm việc, bức tường bất ngờ sụp đổ, vùi lấp nhiều người.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật thông tin về vụ việc này trong các bản tin tiếp theo.
Thưa quý vị, dù pháp luật cấm nhưng thời gian qua không ít người dân vẫn tàng trữ, sử dụng trái phép vũ khí.
vật liệu nổ gây ảnh hưởng xấu đến an ninh trật tự xã hội.
Trước tình hình đó, Bộ Công an đã ban hành nhiều kế hoạch tổng kiểm tra, mở đợt cao điểm.
Vận động người dân giao nộp và đấu tranh với tội phạm vi phạm pháp luật về vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Tại tỉnh Nam Định, công tác tuyên truyền, dân vận khéo của lực lượng công an bước đầu đã đạt được hiệu quả cao.
Khi nhiều người dân đã tự nguyện giao nộp vũ khí tự chế.
Đây là số vũ khí mà Công an huyện Hải Hậu, tỉnh Nam Định đã thu giữ trong đợt cao điểm thu hồi vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Trong số này, đa số là súng tự chế.
Với lý do mua súng săn, các đối tượng thường lên mạng xã hội đặt mua linh kiện và lắp ráp thành khẩu súng hoàn thiện.
Qua cái xem xét cho thấy là khi mà chuyển phát bưu điện là không chuyển phát toàn bộ những cái linh kiện để lắp.
Hoàn thiện một khẩu súng mà chuyển ra nhiều lần.
Cho nên cái việc này cũng rất khó khăn cho công tác mà đấu tranh xử lý đối với những hành vi vi phạm.
Với phương châm làm cho dân tin, dân hiểu, nắm bắt tâm tư nguyện vọng của nhân dân.
Thời gian qua, Công an huyện Hải Hậu đã mở các đợt tuyên truyền với nội dung và hình thức phong phú.
Về hiểm họa của việc tàng trữ, sử dụng vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ trái phép, nhất là súng tự chế.
Trong đó, đặc biệt nêu cao vai trò gương mẫu của đội ngũ cán bộ, đảng viên, người có uy tín trong dòng họ. Thì bản thân tôi cũng như cấp ủy chi bộ luôn luôn vận động.
Động viên anh em là không cất giữ vũ khí nóng trong nhà, ví dụ như súng, dao, kiếm, rồi mã tấu. Đặc biệt chúng tôi chú trọng đến những cái đối tượng mà xưa kia là bộ đội xuất ngũ về địa phương. Hai là cái đối tượng là con em quê hương hiện nay đi làm ăn xa, khi về địa phương thì giao nộp vũ khí vật liệu nổ. Với biện pháp kiên quyết, kiên trì, đồng bộ, đồng loạt trong công tác tuyên truyền.
Nhiều người dân đã tự nguyện giao nộp và vận động mọi người xung quanh cùng làm.
Chỉ trong 4 tháng đầu năm, Công an tỉnh Nam Định đã vận động thu hồi được hàng chục khẩu súng.
Hàng trăm viên đạn và vũ khí tự chế các loại.
Kết quả vận động thu hồi do đó thì trong những năm qua trên địa bàn tỉnh Nam Định chúng tôi không xảy ra các cái vụ việc.
Mà các đối tượng sử dụng vũ khí nóng gây án và các lực lượng được pháp luật quy định trang bị vũ khí công cụ hỗ trợ.
Trong năm qua cũng không xảy ra thất lạc, mất mát và công tác quản lý sử dụng đảm bảo đúng quy định của pháp luật.
Dự báo tình hình mua bán, vận chuyển, tàng trữ, sử dụng trái phép các loại vũ khí, vật liệu nổ vẫn còn tiếp diễn.
Tiềm ẩn nguy cơ gây phức tạp về an ninh trật tự.
Thời gian tới, bên cạnh chủ động lập danh sách các đối tượng có tiền án, tiền sự, có biểu hiện nghi vấn.
Hoạt động phạm tội về vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ, Công an tỉnh Nam Định sẽ tiếp tục tuyên truyền.
Vận động người dân tự giác giao nộp.
Đối với các trường hợp cố tình không giao nộp, lực lượng chức năng sẽ kiên quyết thu hồi, xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Thông tin từ Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 cho biết.
Tính đến 6 giờ sáng nay ngày 14 tháng 5, Việt Nam đã sang ngày thứ 28 không có ca lây nhiễm trong cộng đồng.
Ca mắc COVID-19 từ bên ngoài đã được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Hiện có 13.719 người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe, cách ly.
Hiện có 6 ca âm tính lần 1 với SARS-CoV-2, 11 ca âm tính lần 2 trở lên.
Về việc điều trị cho bệnh nhân nặng.
Bệnh nhân số 91 tiếp tục được thở máy, mở khí quản, lọc máu, kháng sinh, kháng nấm.
Bơm rửa màng phổi và can thiệp ecmo, thiết bị tim phổi nhân tạo.
Cũng trong ngày hôm nay, Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cho biết.
Có thêm 8 bệnh nhân mắc COVID-19 được công bố khỏi bệnh.
Trong đó có một ca tái dương tính và một bác sĩ khoa cấp cứu của bệnh viện cũng đã được các đồng nghiệp của mình chữa khỏi.
Như vậy là đến thời điểm hiện tại, Việt Nam có 260 trường hợp khỏi bệnh, chiếm 90% tổng số bệnh nhân.
Các bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày hôm nay gồm bệnh nhân 50, bệnh nhân 134, bệnh nhân 141.
Bệnh nhân 185, bệnh nhân 193, bệnh nhân 196, bệnh nhân 244 và bệnh nhân hai trăm.
Hiện tại các bệnh nhân trên sức khỏe ổn định, không sốt, không ho, không khó thở.
Và sẽ tiếp tục được cách ly, theo dõi sức khỏe trong 14 ngày tiếp theo.
Đúng 0 giờ ngày 14 tháng 5, khu vực cách ly thôn Đông Cứu, huyện Thường Tín.
Khu vực bị cách ly cuối cùng của thành phố Hà Nội chính thức được gỡ phong tỏa.
Tất cả người dân trong thôn đều phấn khởi vì được trở lại cuộc sống bình thường.
Trước đó vào chiều ngày hôm qua 13 tháng 5, Chủ tịch UBND huyện Thường Tín Hà Nội đã ký ban hành quyết định kết thúc. Lãnh đạo Ủy ban dân huyện Thường Tín xin được công bố quyết định về việc kết thúc quyền địa phương.
Thời gian cách ly y tế đối với xóm trên, thôn Đông Cứu, xã Dũng Tiến, huyện Thường Tín. Ngày 19 tháng 6 năm 2015.
Từ giờ ngày 14 tháng 5, sau 28 ngày thực hiện.
Giờ 50 phút ngày 13 tháng 5, bà Lê Thị Liễu.
Phó Chủ tịch UBND huyện Thường Tín, Hà Nội đọc lệnh dỡ bỏ cách ly trước sự chứng kiến của người dân.
Không giờ, rào chắn cách ly được dỡ bỏ, người dân thôn Đông Cứu, xã Dũng Tiến, huyện Thường Tín.
Rất vui mừng phấn khởi được trở về cuộc sống mới cùng niềm hân hoan khi đã đẩy lùi được dịch bệnh COVID-19.
Tuy nhiên, sau khi hết cách ly, chính quyền và người dân nơi đây vẫn nhắc nhở nhau.
Nghiêm túc chấp hành các biện pháp phòng chống dịch theo khuyến cáo của Bộ Y tế.
Theo Ban Quản lý Di tích Danh Thắng Hà Nội, kể từ ngày hôm nay, hàng loạt các di tích trên địa bàn.
Như Văn Miếu Quốc Tử Giám, Đền Ngọc Sơn, di tích nhà tù Hỏa Lò sẽ đồng loạt mở cửa đón khách.
Sau thời gian tạm đóng để phòng chống dịch COVID-19.
Sau đây là ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân.
Từ 8 giờ sáng nay, di tích Văn Miếu Quốc Tử Giám đã mở cửa đón khách tham quan.
Ưu tiên hàng đầu trong việc mở cửa trở lại của trung tâm là đảm bảo.
Vấn đề phòng chống dịch bệnh, sau đó là chú trọng chất lượng phục vụ để thu hút khách du lịch. Đặc biệt trong những khu mà nhạy cảm như khu vực mà nhà vệ sinh hay là những khu thờ tự mà nơi mà du khách thường xuyên á, thì cái việc mà khử trùng lau chùi được thực hiện thường xuyên 2-3 tiếng, có thể là những cái tay vịn cầu thang hay những nắm đấm cửa của nhà vệ sinh là phải lau liên tục. Thế còn ngoài.
Tại khu di tích nhà tù Hỏa Lò, hoạt động dấu ấn đầu tiên trong việc mở cửa.
Trở lại là.
Trưng bày chuyên đề Khát vọng tự do, trưng bày kể câu chuyện về những chiến sĩ kiên trung.
Không chịu chết mòn nơi ngục tù thực dân đế quốc, quyết tâm vượt ngục để trở về với cách mạng, với nhân dân.
Ba nội dung trưng bày gồm xiềng xích, tung cánh giữa màn đêm và khúc ca hòa bình.
Nhiều chương trình trưng bày đặc biệt khác cũng sẽ được tổ chức tại các di tích lịch sử văn hóa ở Hà Nội.
Nhằm thu hút khách tham quan trong thời gian tới.
Ngày hôm nay thì nhân là ngày đầu tiên cái khu di tích.
Nhà tù Hỏa Lò này mở cửa lại.
Tôi có và người dân và các đồng đội được đến đây tham quan.
Được một buổi tham quan là hết sức là ý nghĩa.
Không gian quanh đây thì rất là trang trọng.
Và chúng tôi được học hỏi rất nhiều điều từ những gì ông cha ta để lại trong ngày hôm nay.
Ở đây thì những người phụ trách cái khu triển lãm này họ đã rất chu đáo.
Thể hiện lại những cái quá trình.
Và quá trình.
Lịch sử cũng như là cái tinh thần chiến đấu của những người cộng sản bị giam cầm ở trong cái nhà tù này.
Cho nên đấy là một điều buổi biểu dương.
Theo lãnh đạo Sở Du lịch Hà Nội, để chuẩn bị các điều kiện an toàn cho du khách khi mở cửa trở lại.
Các khu di tích đã bố trí máy đo thân nhiệt và nước rửa tay diệt khuẩn phục vụ du khách.
Tất cả du khách đến tham quan đều được yêu cầu đeo khẩu trang.
Đáng chú ý, mỗi đoàn khách giới hạn số lượng dưới.

Tiếp theo xin mời quý vị cùng theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên 7 từ trường quay phía Nam.
Liên quan đến vụ xe ben lộng hành ở Đồng Nai như truyền hình Công an Nhân dân đã phản ánh.
Công an huyện Nhân Trạch đã ban hành 54 quyết định xử lý vi phạm hành chính.
Với số tiền phạt lên đến gần 550 triệu đồng và tạm giữ 27 xe đầu kéo để tiếp tục xác minh xử lý.
Trước đó, rạng sáng ngày 15 tháng 4, hàng trăm chiến sĩ công an tỉnh Đồng Nai đã chốt chặn kiểm tra 27 xe đầu kéo và xe tải nặng của công ty Âu Châu và công ty Ngọc Minh Anh.
Đây là những phương tiện vi phạm nghiêm trọng luật giao thông trong quá trình chở than đá từ cảng Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu về công ty Hưng Nghiệp Formosa Đồng Nai gây bức xúc trong nhân dân gần 20 năm qua.

đây là những phương tiện vi phạm nghiêm trọng luật giao thông trong quá trình chở thang đá từ cảng phú mỹ tỉnh bà rịa vũng